Vào hồi 19 h ngày 7 tháng 6 tại khu vực xã Bản Cái, huyện Bắc Hà, tỉnh Lào Cai.
Đã xảy ra một vụ tai nạn lật thuyền khiến ba người mất tích.
Qua xác minh có 7 thanh niên là người ở huyện Bảo Yên lên khu vực Thác Cá, huyện Bắc Hà.
Để tham quan, khi trở về thì gặp nạn.
Vụ lật thuyền đã khiến ba người mất tích đều trú tại làng Kén, xã Thượng Hà, huyện Bảo Yên.
Ngay khi nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã nhanh chóng triển khai tìm kiếm các nạn nhân.
Đến thời điểm này thì các nạn nhân đã được tìm thấy.